Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa cho biết đã bắt được một đối tượng tàng trữ số lượng lớn ma túy.
Trước đó tại tổ 6, phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, trinh sát phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện đối tượng Ngô Văn Thành.
Sinh năm 1998, trú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, đang vận chuyển trái phép 151 viên ma túy dạng thuốc lắc và trên 50 gram ma túy dạng ketamin.
Đây là số ma túy Ngô Văn Thành mua để tiêu thụ dịp Tết. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.